Nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 27 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Trung tâm Văn hóa tỉnh Ninh Thuận cùng các đơn vị lực lượng vũ trang trong tỉnh tổ chức khai mạc cuộc triển lãm với chủ đề.
Sáng mãi phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, nhằm nêu cao sự đóng góp của lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam trong chiến đấu bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Tại khuôn viên triển lãm, ban tổ chức trưng bày gần 200 hình ảnh ghi lại những khoảnh khắc ấn tượng nhất của lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam.
Trên khắp mọi miền đất nước trong chiến đấu, bảo vệ và xây dựng Tổ quốc những năm qua.
Thể hiện tình quân dân như cá với nước, tinh thần vượt khó, phẩm chất cao đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ nhằm khơi dậy chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tinh thần đoàn kết dân tộc, ý chí kiên cường, bất khuất, khát khao tự do, hòa bình.
Giáo dục lòng yêu nước, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc, lòng biết ơn vô hạn đối với các thế hệ cha anh đã không tiếc máu xương để giành lại độc lập, tự do hạnh phúc cho dân tộc.
Triển lãm diễn ra từ ngày 20 đến hết ngày 30 tháng 12 năm 2016 đã thu hút đông đảo cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trong tỉnh đến xem.